Hôm nay, Ngày Đại dương Thế giới mùng 8 tháng 6, nhiều hoạt động kêu gọi nâng cao ý thức của cộng đồng.
Về bảo vệ môi trường đại dương và sinh vật biển đã được tổ chức tại nhiều địa phương trên cả nước.
Buổi lễ ra quân cấp trung ương trong chiến dịch Hãy làm sạch biển diễn ra hôm nay tại cảng Sa Kỳ.
Xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi là một ví dụ điển hình.
Với chủ đề Tử tế với đại dương, buổi lễ do Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Trung tâm Tình nguyện Quốc gia tổ chức.
Chiến dịch Hãy làm sạch biển sẽ xây dựng 400 điểm thường xuyên.
Duy trì hoạt động làm sạch bờ biển tại 28 tỉnh thành phố ven biển.
Huy động 100.000 người, 50 câu lạc bộ, đội nhóm tình nguyện tổ chức hoạt động Hãy làm sạch biển.
Tại các khu vực bị ô nhiễm như cảng cá, làng trài 28 tỉnh thành ven biển.
Đồng thời kêu gọi các chủ tàu cá, ngư dân, hộ kinh doanh cá cam kết không xả rác.
Thường xuyên thu gom rác thải trên biển.
Ngay sau lễ ra quân, khoảng 2.000 đoàn viên thanh niên, người dân lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tham gia thu gom rác thải tại các khu vực bị ô nhiễm rác thải, khu vực xung quanh cảng Sa Kỳ.
Đồng thời đội tàu thuyền ngư dân cũng đã sử dụng lưới thu gom rác thải trên mặt biển.